Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày hôm qua đã thông báo khoản viện trợ quân sự trị giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Dành cho Ukraine nhằm hỗ trợ an ninh và triển khai các vũ khí tầm xa hơn cho nước này.
Coi đây là sự hỗ trợ chưa từng có tiền lệ đối với Ukraine trong cuộc xung đột giữa nước này với Nga.
Ông Biden nhấn mạnh đây là hoạt động chuyển giao trực tiếp thiết bị từ Bộ Quốc phòng Mỹ cho quân đội Ukraine.
Để Kiev có được các hệ thống phòng không tầm xa hơn.
Khoản tiền nói trên gồm 200 triệu đô la Mỹ được phân bổ vào cuối tuần qua.
Và 800 triệu đô la Mỹ từ gói viện trợ đã được Quốc hội Mỹ thông qua vào tuần trước.
Thông báo của ông Biden được đưa ra trong bối cảnh trước đó cùng ngày.
Trong bài phát biểu trước Quốc hội Mỹ, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Đã kêu gọi Washington tăng cường viện trợ hơn nữa cho Ukraine.
Đồng thời nhắc lại đề nghị thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ nước này.